Sở Du lịch thành phố Hà Nội cho biết chỉ trong vòng một ngày nghỉ Tết Dương lịch vừa qua.
Thủ đô Hà Nội đã đón hơn 81.000 lượt khách, tăng 8,9% so với cùng kỳ năm trước.
Khách du lịch quốc tế đến Hà Nội đạt trên 18.000 lượt, trong đó khách quốc tế đến lưu trú đạt gần 13.000 lượt, tăng 8,5.
Khách du lịch nội địa đạt gần 63.000 lượt, tăng 9,2%. Tổng.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 163 tỷ đồng, tăng 17,6% so với cùng kỳ.
Sở Du lịch Hà Nội đánh giá dịp nghỉ lễ Tết Dương lịch năm nay có thời gian ngắn.
Tuy nhiên, sự đa dạng phong phú của các chương trình và lễ hội chào đón năm mới được tổ chức tại các khu điểm tham quan đã thu hút đông đảo sự quan tâm của khách du lịch.